Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có buổi hội kiến với Chủ tịch Miguel Díaz Canel.
Và đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Cuba tại Hội trường Thống nhất.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn tăng cường hoạt động hợp tác với Cuba.
Và mong muốn phát triển lâu dài bền vững, sẵn sàng cùng Cuba thành lập tổ công tác chung.
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác thương mại đầu tư.
Bên cạnh đó, đề nghị lãnh đạo Cuba quan tâm tạo điều kiện cho doanh nghiệp thành phố.
Đang đầu tư kinh doanh tại Cuba, Chủ tịch Miguel Mario Díaz Canel cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Mà đồng chí Bí thư Thành ủy, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã dành cho đoàn.
Đồng thời đánh giá cao thành quả kinh tế xã hội mà nhân dân Việt Nam và thành phố.
đã đạt được trong thời gian qua.
Lãnh đạo Cuba khẳng định sẵn sàng đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam và tp hcm.
Nói riêng trong các lĩnh vực Cuba có tiềm năng như dược phẩm, y tế.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ hợp tác của Việt Nam trong lĩnh vực phát triển nông nghiệp.